Tính đến thời điểm hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh đang điều trị hơn 2.800 ca F0 là trẻ em.
Từ đầu năm cho đến nay, số trẻ mắc Covid-19 trên toàn thành phố khoảng 15.000 ca.
Trong đó có 13 trường hợp tử vong.
Đây là thông tin được đưa ra tại buổi họp vào chiều qua ngày 8 tháng 9.
Theo lãnh đạo ngành y tế thành phố, trong số 14.800 F0 trẻ em có độ tuổi dưới 16.
Thành phố đã điều trị khỏi cho 12 em, có 13 trường hợp bệnh nhân là trẻ em tử vong.
Chiếm tỷ lệ một.